Sau hơn 2 tháng thực thi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA, Bộ Công Thương đã cấp 24.000 giấy chứng nhận xuất xứ CO với kim ngạch gần 1 tỷ đô la Mỹ để được hưởng ưu đãi thuế quan của EU.
10 mặt hàng có kim ngạch cấp CO cao nhất trong 2 tháng, tháng 8 và tháng 9 là dây dép, thủy sản, nhựa, dệt may, cà phê, rau quả, sắt thép, phương tiện vận tải và phụ tùng, cao su và cuối cùng là gạo.
Đối với mặt hàng gạo đã có 3,98 triệu đô la Mỹ hàng hóa được miễn thuế theo hạn ngạch mà EU đã cấp.